Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, phát biểu bế mạc phiên họp thứ 32, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết.
Sau 4,5 ngày làm việc, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn tất việc cho ý kiến đối với 19 nội dung.
Và ba nội dung cho ý kiến bằng văn bản đối với báo cáo của Chính phủ.
Trong công tác lập pháp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự kiến chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2025, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2024.
Đồng thời đã xem xét, thảo luận kỹ lưỡng đối với 6 dự án luật sẽ trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu.
Tại kỳ họp thứ 7 bao gồm Luật Di sản văn hóa sửa đổi, Luật Địa chất và khoáng sản.
Luật quy hoạch đô thị và quy hoạch nông thôn, luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật dược.
Luật tư pháp người chưa thành niên, Luật thuế giá trị gia tăng sửa đổi.
Ủy ban thường vụ Quốc hội cho đến nay thì đã cho ý kiến đối với 20.
Trên 24 dự án luật mà trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 để xem xét cho ý kiến lần đầu hoặc là xem xét để thông qua.
Còn ba cái nội dung nữa mà trong cái công tác lập pháp mà còn phải chuyển sang phiên họp tiếp theo.
Đó là luật phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ và hai dự thảo nghị quyết về cơ chế chính sách của Nghệ An và của Đà Nẵng.
Căn cứ vào kết luận của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ, Tòa án nhân dân tối cao.
Các cơ quan hữu quan khẩn trương tiếp thu hoàn thiện hồ sơ tài liệu để gửi đến đại biểu Quốc hội.
Theo thời hạn quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật và nội quy kỳ họp.
Trong công tác giám sát, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến đối với 4 báo cáo.
Về dự kiến chương trình giám sát năm 2025, với tinh thần là năm cuối của nhiệm kỳ.
Nên sẽ chỉ tập trung giám sát tối cao một chuyên đề đối với Quốc hội và một chuyên đề của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Do đó, tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã quyết định lựa chọn chuyên đề.
Việc thực hiện chính sách pháp luật về bảo vệ môi trường và chuyên đề việc phát triển và sử dụng nguồn nhân lực.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội, nhất là nhân lực chất lượng cao, để báo cáo Quốc hội quyết định tại kỳ họp thứ 7.
Sau khi xem xét kết quả giám sát của đoàn giám sát Quốc hội về thực hiện nghị quyết 43 của Quốc hội.
Về chính sách tài khóa và tiền tệ, hỗ trợ chương trình phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Và các nghị quyết của Quốc hội về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2025.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy nội dung này đủ điều kiện để trình Quốc hội xem xét tại kỳ họp thứ 7.
Đối với dự thảo báo cáo kết quả bước đầu giám sát chuyên đề của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Với việc thực hiện chính sách pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông từ năm 2009 đến năm 2015.
Trên cơ sở kết luận bước đầu tại phiên họp này sẽ là cơ sở để đại biểu Quốc hội nghiên cứu khi thảo luận.
Thông qua dự án luật giao thông đường bộ và dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Chiều nay, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh.
Đã tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14, Quốc hội khóa 15 tại phường Bồng Lai, thị xã Quế Võ.
Tại hội nghị tiếp xúc, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã báo cáo với cử tri.
Về dự kiến nội dung kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Thông báo kết quả trả lời kiến nghị của cử tri phản ánh tại các cuộc tiếp xúc cử tri trước và sau kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cử tri phường Bồng Lai nhất trí cao với nội dung chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Đồng thời kiến nghị tới Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan chức năng ở trung ương và địa phương xem xét giải quyết một số vấn đề.
Hỗ trợ kinh phí cải tạo, nâng cấp các tuyến đường giao thông và có giải pháp bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến tỉnh lộ 287 đoạn qua địa bàn.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, đẩy nhanh tiến độ công tác bồi thường tái định cư dự án đường sắt.
Lim Phả Lại qua địa bàn, có phương án khắc phục ô nhiễm môi trường sông Tào Khê, cải tạo, nâng cấp xây mới một số nhà văn hóa của các khu phố.
Tại buổi tiếp xúc, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao những ý kiến tâm huyết trách nhiệm của cử tri phường Bồng Lai.
Và khẳng định đây là thực tiễn cơ sở quan trọng để đoàn đại biểu Quốc hội truyền tải tới Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan ở Trung ương.
Xem xét xây dựng ban hành quyết sách phục vụ nhiệm vụ phát triển chung của đất nước.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng cũng thông tin nhanh về tình hình kinh tế xã hội.
Nhất là những chủ trương chính sách lớn trọng tâm của đất nước trong thời gian qua.
Và các định hướng lớn trong phát triển của đất nước trong thời gian tới đến các cử tri của phường Bồng Lai.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Thừa Thiên Huế là hai địa phương trên cả nước được chính phủ lựa chọn triển khai thí điểm cấp phiếu.
Lý lịch tư pháp trên ứng dụng định danh và xác thực điện tử VNeID cho công dân.
Đợt thí điểm này được bắt đầu từ ngày 22 tháng 4 và dự kiến sẽ diễn ra trong 2 tháng.
Sau đó sẽ được nhân rộng trên cả nước trong thời gian tới.
Thay vì phải làm qua hệ thống dịch vụ công.
Thì nay công dân chỉ cần có điện thoại thông minh.
Có tài khoản định danh điện tử mức độ 2 trên ứng dụng VNeID.
Các thủ tục cấp phép lý lịch tư pháp đã được thực hiện.
Vì đây là phương pháp mới, nhiều người dân có thể chưa quen.
Sở Tư pháp Hà Nội cùng các lực lượng đã bố trí cán bộ trực tiếp hướng dẫn các thao tác.
Nhiều người dân đã bày tỏ sự vui mừng sau khi hoàn tất các thủ tục cấp lý lịch tư pháp trên VNeID.
Hôm nay được các bạn hướng dẫn qua ứng dụng VNeID rất là tiện lợi, nhanh chóng.
Chỉ mất khoảng tầm 5 phút để nhập thông tin cũng như là thanh toán tiện lợi.
Em thấy thao tác khá là nhanh và tiện lợi cho công dân.
Ở cái điểm rằng là nếu mà phải vào đợi với cả xếp hàng thì nó rất là mất thời gian.
Thế nhưng mà ở đây tiện cái chỗ là em có thể trực tiếp thao tác trên điện thoại của mình.
Và cái xử lý thì khá là nhanh và thuận tiện.
Qua 2 ngày triển khai thí điểm, thống kê đã có gần 1.000 hồ sơ xin cấp lý lịch tư pháp trên VNeID được thực hiện thành công.
Điều này đã giảm thiểu tình trạng người dân phải xếp hàng chờ đợi tại Sở Tư pháp như trước đây. Trong cái tờ khai đề nghị yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp có 22 trường thông tin, thì khi nếu mà đang thực hiện, các công dân đang đề nghị thực hiện các phương thức cấp phiếu bình thường như hiện nay thì công dân phải tự kê khai hết từ 1 cho đến 22 trường thông tin. Nhưng trong khi công dân có yêu cầu.
Tư pháp trên ứng dụng VNeID thì công dân chỉ còn phải thực hiện thì 17 cái trường thông tin đã được tích hợp sẵn.
Chỉ còn từ 4 cho đến 5 trường thông tin là công dân có thể là tích hợp ghi, đánh dấu tích này, hoặc là có thể là phải ghi.
Thưa quý vị, với quy trình hiện nay khi công dân có yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp thì sẽ được cấp những bản giấy như thế này.
Tuy nhiên thì với ứng dụng VNeID, khi mà sử dụng tiện ích cấp phiếu lý lịch tư pháp thì người dân sẽ được cấp thêm một bản phiếu lý lịch tư pháp điện tử.
Đại diện Sở Tư pháp Hà Nội cho biết, bản điện tử phiếu lý lịch tư pháp sẽ có giá trị tương đương.
Pháp lý với bản giấy.
Công dân không cần phải đến Sở Tư pháp để nhận kết quả phiếu lý lịch tư pháp, bởi vì bản kết quả phiếu lý lịch tư pháp điện tử đã được mặc định trả sẵn trên ứng dụng VNeID, trên cổng dịch vụ công quốc gia cũng như trên cổng dịch vụ công thành phố.
Và công dân có thể sử dụng cái bản lý lịch tư pháp điện tử đó để sử dụng các giao dịch dịch vụ công, các giao dịch thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Theo ghi nhận, trong những ngày đầu thực hiện, một số trường hợp công dân còn gặp khó.
Trong việc thanh toán lệ phí khi chỉ có 7 ngân hàng liên kết để thanh toán qua ứng dụng này. Hiện việc mở ra kênh thanh toán bằng QR cũng đang được gấp rút hoàn thiện giải pháp nhằm giúp tạo thuận tiện hơn cho người dân.
Bên cạnh đó, để tiến tới mục tiêu, thời gian xử lý hồ sơ cấp phép lý lịch tư pháp trên ứng dụng VNeID chỉ còn khoảng 3 ngày so với 10 ngày như trước đây, đòi hỏi sự vào cuộc quyết liệt cũng như trách nhiệm của các sở, ngành, đơn vị nhằm kịp thời tháo gỡ các điểm nghẽn.
Hành trình nhân đạo trao nhận.
Yêu thương năm 2024 đang được các đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân hưởng ứng lan tỏa với nhiều hoạt động ý nghĩa hướng về Điện Biên.
Khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho bà con, 700 người dân khó khăn được tặng quà.
Một ngôi nhà 19 tháng 8 đã được trao tặng cho gia đình đồng chí công an xã có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Những món quà thiết thực phục vụ công tác hàng ngày được gửi đến lực lượng công an cơ sở thuộc huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Bằng tấm lòng và sự tri ân, đoàn viên thanh niên Công an Nhân dân trở thành cầu nối, lan tỏa các hoạt động thiện nguyện.
Đâu cần thanh niên có, việc gì khó có thanh niên.
Để nhân dân thêm hiểu, thêm yêu màu áo của những chiến sĩ, tin tưởng đồng hành cùng lực lượng công an cơ sở, củng cố thế trận an ninh nhân dân vững chắc, giữ bình yên địa bàn.
Thưa quý vị và các đồng chí, với phương châm nhà nước hỗ trợ.
Nhân dân chủ động, cộng đồng giúp đỡ.
Thời gian qua, chương trình An sinh xã hội do Bộ Công an phát động nhằm hỗ trợ xây dựng, sửa chữa nhà ở cho hộ nghèo đã được triển khai tại nhiều địa phương của tỉnh Điện Biên.
Những ngôi nhà vững chãi ở vùng biên giới khó khăn đã được hình thành, góp phần giúp bà con yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế và từng bước giảm nghèo.
Gia đình ông Mùa A Chu là một trong hơn 600 hộ ở huyện Nậm Pồ đã được nhận nhà mới vào năm 2000.
Bao năm sống trong căn nhà chật trội, rột nát, cái nghèo cứ đeo bám mãi nên không có tiền để sửa chữa nhà.
Từ khi có mái ấm vững chắc, ổn định cuộc sống, tập trung làm nương rẫy, sau gần 5 năm, kinh tế gia đình giờ đã cải thiện hơn.
Ông cũng tự nguyện làm công tác đảm bảo an ninh trật tự và tham gia hỗ trợ bà con trong bản.
Được hỗ trợ cái nhà này tôi cũng rất vui mừng và gia đình tôi cũng rất là cảm ơn Bộ Công an đã phát động quan tâm và giúp đỡ các cái hộ nghèo của tôi.
Có nhà thì mình để có thể che.
Mưa che nắng rồi thì mình sinh hoạt thì gia đình cảm thấy nó yên ổn để mình cố gắng làm kinh tế này, xong rồi để cố gắng vươn lên để thoát nghèo.
Chủ trương của Bộ Công an cũng như sự tham gia tích cực của lực lượng công an các cấp thời gian qua trong việc hỗ trợ người nghèo ở đây.
Đã giúp cho bà con yên tâm lao động sản xuất, bám đất, bám bản, hạn chế được việc di cư tự do và tham gia vào các hoạt động tội phạm.
Vi phạm pháp luật, đảm bảo an ninh trật tự vùng biên giới.
Đồng thời thể hiện tinh thần trách nhiệm của lực lượng công an.
Trong việc đảm bảo an sinh xã hội cho bà con.
Trong năm qua thì ngoài cái việc mà thực hiện nhiệm vụ chính là đảm bảo an ninh trật tự và đảm bảo an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Thì lực lượng công an cũng đã là lực lượng hết sức là tiên phong trong cái việc mà chăm lo đời sống cho người dân.
Trong việc thực hiện hỗ trợ người dân làm nhà thì lực lượng công an cũng đã rất là tích cực.
Cùng với việc mà tham uy.
Mưu cho cấp ủy chính quyền thì cũng đã tham gia trực tiếp bằng ngày công, bằng lao động, phát huy cái vai trò của mình trong cái việc mà hỗ trợ giúp đỡ người dân trong việc mà xóa đói giảm nghèo để mà nâng cao đời sống.
Đặc biệt, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên đã hoàn thành 5.000 ngôi nhà cho các hộ nghèo.
Lực lượng vũ trang cùng nhân dân trên địa bàn tham gia ủng hộ hơn 100.000 ngày công với tinh thần đoàn kết, khẩn trương và quyết tâm.
Cao để bà con có ngôi nhà mới trong dịp này.
Đồng lòng hợp sức của toàn dân đã tạo ra một cái nguồn lực to lớn trong xã hội.
Chúng tôi đánh giá rất là cao cái sự nỗ lực cố gắng của nhân dân trong tỉnh.
Thông qua đề án này thì một lần nữa khẳng định rằng là chúng ta làm tốt cái công tác vận động nhân dân tập hợp xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc để triển khai thực hiện nhiệm vụ hết sức là quan trọng có ý nghĩa chính trị.
Để hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mỗi căn nhà mới được hoàn thành đồng nghĩa với việc sẽ có một hộ nghèo có nơi ăn trốn ở ổn định.
Điều này không chỉ có ý nghĩa về mặt xã hội mà còn góp phần thực hiện mục tiêu kép là vừa giữ vững an ninh quốc phòng, vừa thúc đẩy phát triển kinh tế ở vùng biên giới Điện Biên.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Nhận hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn và các đơn vị địa phương liên quan.
Ngày 20 và ngày 23 tháng 4, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và các quyết định tố tụng đối với 6 đối tượng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Nguyễn Văn Khước, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định giá đất tỉnh Vĩnh Phúc.
Chu Quốc Hải, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Vĩnh Phúc và Hoàng Văn Nhiệm, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Vĩnh Phúc về tội nhận hối lộ.
Cao Đại Nghĩa, Phó trưởng phòng giá, Cục Quy hoạch và Phát triển Tài nguyên đất, Bộ Tài nguyên và Môi trường về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Quyết định khởi tố.
cao đại nghĩa phó trưởng phòng giá cục quy hoạch và phát triển tài chính tỉnh vĩnh phúc về tội nhận hối lộ
Chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định, trong quá trình công ty bất động sản Thăng Long của Nguyễn Văn Hậu thực hiện dự án chợ đầu mối và khu đô thị Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc, Nguyễn Văn Hậu đã nhiều lần trực tiếp gặp, đưa tiền và đặt vấn đề nhờ tạo điều kiện tính giá tiền sử dụng đất có lợi cho công ty bất động sản Thăng Long.